Chào quý vị khán giả, xin mời quý vị cùng cập nhật các tin tức an ninh trật tự nổi bật diễn ra trong 24 giờ qua. Thưa quý vị, Thượng úy Lê Mạnh Linh đang công tác tại Công an phường Tân Vạn, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai, bị đâm trọng thương trong khi khống chế bắt giữ đối tượng dùng hung khí nguy hiểm, uy hiếp sinh mạng người dân. Và ngay trong đêm qua ngày 16 tháng 5, lãnh đạo Công an tỉnh Đồng Nai đã kịp thời đến bệnh viện để thăm hỏi, động viên, chia sẻ với Thượng úy Linh. Vào tối cùng ngày, Công an phường Tân Vạn nhận được tin báo của người dân, phát hiện đối tượng Trần Thanh Hiếu, 23.
hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Do sợ tính mạng của người dân không được bảo toàn, Thượng úy Linh đã áp sát khống chế bắt giữ.
Nhưng bất ngờ bị đối tượng dùng dao đâm thẳng vào vùng ngực đồng chí Linh.
Tổ công tác tiếp tục xông tới khống chế và chi hô quần chúng cùng hỗ trợ bắt gọn đối tượng Hiếu.
Và tước con dao đối tượng cầm trên tay.
Thượng úy Lê Mạnh Linh được người dân nhanh chóng đưa đi cấp cứu tại bệnh viện Đồng Nai.
Với vết đâm nguy hiểm bên ngực trái.
Được sự tận tình cứu chữa của các y bác sĩ nên đồng chí Linh đã qua cơn nguy kịch.
Còn tại Bạc Liêu, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đông Hải đã vừa ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam đối với Trần Văn Quý, trú tại huyện Đầm Rơi, tỉnh Cà Mau.
Để điều tra và làm rõ về hành vi giết người.
Trước đó vào ngày 30 tháng 4, Trần Văn Quý điều khiển xe máy đi ngang nhà anh Đặng Văn Phước.
Chú tại xã Định Thành, huyện Đông Hải thì bị nhóm người đang nhậu trước nhà anh Phước chửi.
Do tiếng pô xe nổ lớn.
Do bực tức, Quý về nhà lấy bốn chai thủy tinh bỏ xăng vào trong rồi quay lại để nói chuyện.
Quý bị anh Phước và một số người trong nhà ra đánh nên đối tượng đã ném chai thủy tinh xuống sân.
Và dùng dao đâm nhiều nhát vào người anh Phước.
Sau khi gây án, Quý gọi điện đầu thú với cơ quan công an.
Còn anh Phước được người dân đưa đi cấp cứu, đến ngày 2 tháng 5 thì tử vong.
Cũng trong chiều ngày hôm qua, đội cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long.
Phối hợp với công an phường Tân Ngãi, thành phố Vĩnh Long.
Tống đạt quyết định xử phạt hành chính hàng chục thanh thiếu niên về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Và vi phạm trong lĩnh vực giao thông đường bộ.
Ngày mười tháng 5, lực lượng công an phát hiện hàng trăm thanh thiếu niên có độ tuổi từ 15 đến 45 tuổi.
Trú tại các tỉnh Tiền Giang, Đồng Tháp, Hậu Giang, Trà Vinh, Bến Tre và Vĩnh Long.
Đang tụ tập nẹp bô có biểu hiện chuẩn bị đua xe và cổ vũ đua xe trái phép gây mất an ninh trật tự.
Tại đường vào chùa Phật Ngọc Xá Lợi thuộc phường Tân Ngãi, thành phố Vĩnh Long.
Ngay sau đó, lực lượng công an đã nhanh chóng có mặt kịp thời ngăn chặn, giải tán nhóm thanh niên trên.
Đồng thời tạm giữ một gậy ba khúc, nhiều dao nhọn và 52 xe mô tô.
Lực lượng công an đã ra quyết định xử phạt hành chính 42 đối tượng về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Với số tiền từ 375 đến 750 ngàn đồng.
Sáu thiếu niên bị phạt cảnh cáo và cho cam kết không tái phạm.
Được biết, Công an tp Vĩnh Long cũng đã xử phạt 47 trường hợp với số tiền gần 29 triệu đồng.
Gồm các lỗi điều khiển xe chưa đủ tuổi, không có giấy phép lái xe, không có gương chiếu hậu.
Và không có bộ phận giảm thanh. Tổng số tiền xử phạt hai lần trên gần 56 triệu đồng.
Theo Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19, tính đến 6 giờ ngày 17 tháng 5 đã 31 ngày.
Việt Nam không có ca lây nhiễm trong cộng đồng, 178 ca mắc COVID-19 từ bên ngoài.
Sau khi nhập cảnh đã được cách ly ngay.
Và ngoài ra thì có 9.161 người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe cách ly.
Và theo báo cáo của Tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia cho thấy, cho đến thời điểm này.
Có 260 bệnh nhân COVID-19 tại nước ta đã được công bố khỏi bệnh và xuất viện.
Còn 58 bệnh nhân đang điều trị tại 8 cơ sở y tế tuyến trung ương và tuyến tỉnh.
Đa số các bệnh nhân đều có sức khỏe ổn định. Và.
Trong số các bệnh nhân COVID-19 đang điều trị theo dõi sức khỏe.
Có 4 bệnh nhân có kết quả xét nghiệm âm tính lần 1 với virus SARS cov hai.
Và 12 bệnh nhân có kết quả âm tính hai lần trở lên.
Công an tỉnh Con Tum vừa khởi tố đối tượng Huỳnh Văn Cảnh, hộ khẩu thường trú.
Tại tổ dân phố 1 thị trấn Pleikon, huyện Ngọc Hồi, tỉnh Con Tum.
Là nguyên giám đốc chi nhánh văn phòng đăng ký đất đai huyện Ngọc Hồi, tỉnh Con Tum.
Về tội giả mạo trong công tác.
Trong quá trình công tác từ năm 2015 đến năm 2019.
Lợi dụng chức vụ phó giám đốc, giám đốc chi nhánh văn phòng đăng ký đất đai huyện Ngọc Hồi.
Ông Cảnh đã tự ý giả chữ ký của ông Vương Văn Tuyên, Phó Chủ tịch Ubnd huyện Ngọc Hồi.
Để làm giả mười giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Công an tỉnh Con Tum đã thu hồi được 10 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Và đã trưng cầu giám định phòng kỹ thuật hình sự công an tỉnh Con Tum.
Quá trình giám định, Phòng Kỹ thuật Hình sự Công an tỉnh Con Tum kết luận.
Giấy chứng nhận quyền sử dụng đất trên không phải do ông Tuyên.
Phó Chủ tịch UBND huyện Ngọc Hồi ký ra.
Với hành vi trên, Huỳnh Văn Cảnh bị khởi tố về tội giả mạo trong công tác.
Nắm rõ sơ đồ đường đi của công trường, các đối tượng đã cắt camera giám sát.
Rồi trộm tài sản, thiết bị thi công, rồi sau đó đem bán lấy tiền.
Công an huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang vừa ra quyết định tạm giữ đối với 4 đối tượng.
Đó là Nguyễn Việt Hà, Nguyễn Thế Long, Nguyễn Hữu Phương và Nguyễn Văn Biến.
Cùng chú tại thôn Quang Biểu, xã Quảng Châu, huyện Việt Yên.
Trong đó Hà là chủ mưu để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Bước đầu các đối tượng khai nhận vốn là bảo vệ tại công trình xây dựng nhà xưởng của công ty.
Nên Nguyễn Việt Hà biết rất rõ đường đi lối lại, nhận thấy thiết bị vật tư của các nhà thầu.
Để sơ hở trong nhà xưởng nên Hà nảy sinh ý định chiếm đoạt.
Để thực hiện hành vi, Hà đã rủ thêm Nguyễn Thế Long và Nguyễn Văn Biển cùng tham gia.
Thủ đoạn của các đối tượng là lợi dụng ban đêm, vắng người qua lại.
Các đối tượng cắt camera khu vực tường rào cạnh nhà xưởng.
Sau đó đột nhập và lấy đi một số lượng vật tư là phụ kiện nhôm cho lên xe máy.
Và đưa đi bán cho đối tượng Nguyễn Hữu Phương với giá 10 triệu đồng.
Tính đến thời điểm bị bắt giữ, các đối tượng khai nhận đã thực hiện chót lọt.
Hai lần trộm cắp với tổng số 16 bó vật tư nhôm.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Việt Yên đã ra lệnh tạm giữ.
Đối với bốn đối tượng để tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Thời gian gần đây, Công an huyện Đông Hưng, tỉnh Thái Bình nhận được phản ánh của người dân.
Về việc có một thanh niên đeo khẩu trang chạy xe máy cùng chiều.
Bất ngờ có hành vi sàm sỡ các trẻ em rồi bỏ chạy.
Đặc biệt là đối tượng thường nhắm vào các em nữ học sinh cấp 2 và cấp 3.
Trên đường đi học vào các buổi sáng.
Sau khi nhận được phản ánh của người dân, công an huyện Đông Hưng đã chỉ đạo.
Tập trung xác minh điều tra.
Vào ngày năm tháng 5, lực lượng công an bắt quả tang đối tượng Đinh Văn Quảng.
Sinh năm 1990, trú tại xã Hồng Giang, huyện Đông Hưng, khi đối tượng đang dở trò biến thái.
Với một em học sinh nữ tại trục đường thôn Cao Phú, xã Minh Phú, huyện Đông Hưng.
Tại cơ quan công an, Đinh Văn Quảng đã thừa nhận nhiều lần.
Thực hiện hành vi của mình.
Hiện công an huyện Đông Hưng đang tạm giữ hình sự để tiếp tục điều tra xử lý.
Đối với Đinh Văn Quảng.
Một tụ điểm đánh bạc bằng hình thức lắc tài xỉu vừa bị công an huyện Châu Thành.
Tỉnh An Giang bắt quả tang.
Trước đó vào lúc 14 h 30 phút ngày 8 tháng 5, nhận được tin báo của quần chúng nhân dân.
Tại bãi đất trống thuộc tổ 3 ấp Vĩnh Thuận, xã Vĩnh Hanh, huyện Châu Thành.
Có nhiều đối tượng đang tụ tập lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền.
Lực lượng công an đã bao vây bắt quả tang 17 đối tượng liên quan.
Tăng vật thu giữ tại hiện trường gồm 3 bộ xí ngầu, một xe máy, 14 điện thoại di động.
Và khoảng 152 triệu đồng tiền mặt.
Hiện vụ việc đang được lực lượng chức năng tiếp tục điều tra xác minh làm rõ.
Ubnd tỉnh Đắk Lắk vừa đồng ý đề xuất của Công an tỉnh về việc giải quyết vụ việc.
Có dấu hiệu thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại bốn công ty trách nhiệm.
Hữu hạn một thành viên lâm nghiệp khi liên tục để mất rừng với quy mô lớn.
Nhưng những người đứng đầu công ty chỉ bị xử lý kỷ luật hoặc được thăng chức cao hơn.
Công ty gồm Cư Mờ Lan, Rừng Xanh, Yalop, Yahmer đều ở huyện Ea Súp, tỉnh Đắk Lắk.
Theo đó, Ubnd tỉnh Đắk Lắk giao Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Ban hành quyết định thành lập tổ công tác do thành viên sở này làm tổ trưởng trước ngày mười tháng 5.
Những thành viên còn lại trong tổ công tác này thuộc Sở Tài chính, Sở Tài nguyên và Môi trường.
Sở Tư pháp, Công an tỉnh, Thanh tra tỉnh, Kiểm lâm tỉnh.
Và ubnd huyện Ea Súp.
Tổ công tác này có chức năng giả soát, thu thập toàn bộ hồ sơ tài liệu liên quan đến vụ việc.
Hiện trạng và phương án sử dụng đất đối với bốn công ty nêu trên.
Kiểm tra đánh dấu lại số lượng kiểm kê rừng đã được phê duyệt năm 2014 có đảm bảo chính xác hay không.
Được biết đây là 4 công ty lâm nghiệp đã để mất rừng, mất đất rừng với quy mô lớn trong một thời gian dài.
Mà nguyên nhân được cho là do sự buông lỏng quản lý, thiếu trách nhiệm của người đứng đầu các công ty.
Tuy nhiên sau đó những người đứng đầu công ty này.
Chỉ bị xử lý kỷ luật hoặc là được thăng chức cao hơn. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, cơ quan cảnh sát điều tra công an.

Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che.
Chứa chấp các đối tượng. Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé